Thưa quý vị, đêm hôm qua ngày 12 tháng 5 tại xã Ba Trại, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Đã xảy ra vụ sạt lở đất nghiêm trọng khiến ba trẻ em tử vong.
Theo thông tin ban đầu, vụ sạt lở đất nghiêm trọng do mưa lớn xảy ra tại nhà dân.
Ở thôn 6 xã Ba Trại, huyện Ba Vì, Hà Nội vào đêm ngày 12 tháng 5.
Khoảng 23 giờ, lực lượng cứu hộ đã đưa được ba cháu bé, gồm hai cháu sinh năm 2021.
Và một cháu sinh năm 2019 khỏi hiện trường.
Tuy nhiên, các cháu đều đã tử vong.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục thực hiện các biện pháp cứu nạn cứu hộ.
Đối với tài sản và bảo vệ hiện trường, xác minh giải quyết theo quy định.
Thưa quý vị, để thăm khám và tư vấn điều trị kịp thời cho người dân vùng biên giới.
Về một số bệnh thường gặp trong điều kiện thời tiết thay đổi thất thường.
Hội Thầy thuốc trẻ Việt Nam phối hợp với Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình.
Và các đơn vị vừa tổ chức khám sức khỏe và cấp thuốc miễn phí cho đồng bào biên giới.
Chương trình khám bệnh vì một Việt Nam khỏe mạnh hơn với sự tham gia của 50 y bác sĩ có kinh nghiệm.
đang công tác tại các bệnh viện tuyến trung ương tại Hà Nội và Quảng Bình.
Đã khám, tư vấn sức khỏe và phát thuốc miễn phí cho khoảng 1.500 người dân và trẻ em.
Tại hai xã biên giới Lâm Thủy, huyện Lệ Thủy và Trường Sơn, huyện Quảng Ninh.
Tại đây, các bác sĩ cũng tư vấn sức khỏe các chuyên khoa cho bệnh nhân.
Đồng thời chỉ định cận lâm sàng, đo huyết áp, điện tim, siêu âm ổ bụng tổng quát.
Chụp X quang cho đông đảo người dân địa phương.
Nhân dịp này, ban tổ chức cũng tặng 20 phần quà cho các hộ nghèo, hộ chính sách.
Gia đình có hoàn cảnh khó khăn, người khuyết tật, tặng nước rửa tay và một số phần quà cho các trường học.
Hỗ trợ 10 ca mổ tim bẩm sinh từ 13 tuổi, trị giá 50 triệu đồng mỗi ca.
Thưa quý vị, sáng nay Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tổ chức lễ thông xe công trình tuyến đường vành đai phía Tây.
Đoạn từ quốc lộ 14B đến đường Hồ Chí Minh giai đoạn 1.
Tuyến đường có tổng mức đầu tư hơn 1.400 tỷ đồng.
Nằm trong định hướng chiến lược về phát triển hạ tầng giao thông đô thị của thành phố Đà Nẵng.
Việc đầu tư xây dựng tuyến đường vành đai phía Tây đi qua các xã Hòa Ninh, Hòa Phong, Hòa Khương, huyện Hòa Vang.
Nhằm hoàn thiện hệ thống giao thông đô thị, kết nối mạng lưới giao thông thành phố Đà Nẵng với giao thông khu vực các tỉnh miền Trung Tây Nguyên.
Thông qua các tuyến đường quốc lộ 1A, quốc lộ 14B, đường Hồ Chí Minh.
Đồng thời góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội khu vực phía Tây thành phố Đà Nẵng và khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Xác định được tầm quan trọng của vườn quốc gia Pumat.
Trong thời gian vừa qua, các lực lượng chức năng đã nỗ lực bảo vệ và phát triển khu dự trữ sinh quyển quý giá này.
Tuy nhiên, trên thực tế, công tác bảo vệ vườn quốc gia Pumat cũng đang gặp phải không ít khó khăn.
Nằm giữa đại ngàn rừng quốc gia Pumat, tại trại quản lý bảo vệ rừng Khe Choang.
Lực lượng kiểm lâm, người dân và các tổ chức đang chuẩn bị đồ đạc cho chuyến tuần tra bảo vệ rừng.
Kéo dài từ 7 đến 10 ngày trong rừng sâu.
Rừng quốc gia Pumat thì là một cái địa hình cực kỳ hiểm trở.
Đồi núi cao, dốc thác, suối chảy rất chi là mạnh.
Anh em hành quân thì cực kỳ khó khăn.
Tại vườn hiện tại là số tuổi hắn đã cao rồi.
Thứ hai là nó mỏng so với cái diện tích mình được giao.
Vì chúng tôi là được biên chế có 70 kiểm lâm.
Mà quản lý đến 94.370 mấy hecta, 675 hecta. Giày đấy nhiều không?
Nó quá lớn với sức anh em.
Một tay.
Trạm này tại đơn vị này là mới có sóng là cho tròn, tôi tính tròn một năm đi.
Trước đây một cái thông tin mà ví dụ như tôi đi.
Chúng ta rừng từ 7 đến 10 ngày mà như mù tịt luôn.
Nói thật với các đồng chí.
Nhiều khi ở nhà mà xảy ra việc chết chóc chẳng hạn là mình không biết về không kịp.
Các lực lượng chức năng đã vượt qua muôn vàn khó khăn để luồn rừng, băng suối.
Hạn chế nạn phá rừng, săn bắt động vật hoang dã.
Để giờ đây những cánh rừng giữa đại ngàn Pumat.
Vẫn giữ được sự đa dạng sinh học quý giá.
Chúng tôi cũng đã xây dựng cái kế hoạch phối hợp để cùng nhau tuần tra.
Bảo vệ rừng quốc gia Pù Mát.
Thì một đợt như vậy thì chúng tôi là cử từ 5 đến 7 cán bộ chiến sĩ biên phòng.
Tham gia cùng với lực lượng kiểm lâm đi tuần rừng, bảo vệ rừng.
Trong thời gian là từ.
Những bữa cơm trong rừng chỉ có rau, tranh thủ nghỉ trưa sau quãng đường dài di chuyển.
Đã quá quen thuộc với các lực lượng bảo vệ rừng Pumat.
Nhưng chứng kiến sự phát triển của khu sinh quyển là kết quả xứng đáng.
Với những khó khăn mà các lực lượng đã trải qua.